Ngày 15 tháng 6, Bộ Tài chính đã ban hành thông tư số để giảm phí trong lĩnh vực xử lý vụ việc cạnh tranh.
Theo thông tư này, từ ngày 27 tháng 7 đến hết ngày 31 tháng 12, người có yêu cầu độc lập tham gia trong các vụ việc cạnh tranh.
Với tư cách là người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan và người nộp hồ sơ đề nghị hưởng miễn trừ đối với thỏa thuận hạn chế cạnh tranh bị cấm.
Sẽ được giảm tới 50% mức thu theo quy định hiện hành.
Cụ thể, phí giải quyết yêu cầu độc lập của người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan sẽ là 5 triệu đồng một vụ việc.
Phí thẩm định hồ sơ hưởng miễn trừ trong giải quyết vụ việc cạnh tranh sẽ là 25 triệu đồng một hồ sơ.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2021 trở đi, mức thu trên sẽ trở lại quy định hiện hành.
Bộ Tài chính cho biết, thông tư được ban hành nhằm tiếp tục thực hiện các giải pháp cấp bách hỗ trợ các đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.